Trước những phản ứng của người dân và doanh nghiệp liên quan tới vị trí và mức thu phí của trạm thu phí tuyến tránh thị xã Cai Lậy theo hình thức BOT.
Bộ Giao thông Vận tải vừa họp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang cùng các đơn vị liên quan và thống nhất giảm giá dịch vụ cho các phương tiện qua trạm thu phí này kể từ ngày 21 tháng 8 năm 2017.
Theo đó, giá dịch vụ sử dụng đường bộ tại trạm Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang sẽ được giảm theo mức như sau.
Giảm giá dịch vụ cho tất cả các phương tiện qua trạm, mức giá dịch vụ sau khi giảm, loại 1 là 25.000 đồng, loại 2 là 35.000 đồng, loại 3 là 40.000 đồng, loại 4 là 70.000 đồng, loại 5 là 140.000 đồng.
Vé tháng và vé quý thực hiện theo quy định trên cơ sở vé lượt này. Thời gian áp dụng từ ngày 21 tháng 8 năm 2000.
Giảm tối đa 100% giá dịch vụ cho các phương tiện loại 1 và loại 2 của.
Chủ sở hữu có hộ khẩu thường trú tại các xã Phú Nhuận, Mỹ Thành Nam, Bình Phú và Phú An thuộc huyện Cai Lậy, không kinh doanh vận tải.
Giảm 50% giá dịch vụ cho các phương tiện còn lại tại bốn xã nói trên và xe buýt của hoạt động nội tỉnh Tiền Giang.
Thời gian áp dụng trước ngày 10 tháng 9 năm 2015.